các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong chương trình, miền Bắc xuất hiện nắng nóng diện rộng sau giai đoạn chuyển mùa. Mưa đá bất thường ở Mù Cang Chải. Trung Quốc, mưa đá to như trứng, bão cát vàng vọt bầu trời. Thưa quý vị, từ chiều tối ngày 28 tháng 3, Bắc Bộ và Trung Bộ đón đợt mưa dông, gió lốc do sóng lạnh yếu kết hợp với hội tụ gió Tây Nam trên cao.
Dự báo từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 4, Bắc Bộ có khả năng nắng nóng diện rộng.
Từ chiều tối ngày 28 tháng 3, nhiều nơi ở Bắc Bộ và Trung Bộ có mưa rông, vùng mưa rộng đến khu vực Quảng Ngãi.
Trong đó, vùng mưa ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có điểm mưa vừa, mưa to đi kèm theo nguy cơ lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Theo dự báo thời tiết, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 4, Bắc Bộ khả năng nắng nóng diện rộng.
Đây sẽ là đợt nắng nóng diện rộng đầu tiên trong năm xảy ra tại miền Bắc.
Theo bảng cập nhật nhiệt độ 10 ngày được đăng tải trên website của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong các ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 4, thời tiết Hà Nội ít mây, nắng nóng, nhiệt độ cao nhất tăng lên ngưỡng 35 độ C.
Trong đó ngày mùng 2 tháng 4 lên 36 độ C. Bắc và Trung Trung Bộ từ 30 tháng 3 trời nắng, có nơi nắng nóng.
Từ 31 tháng 3 đến mùng 3 tháng 4, khu vực này có thể xảy ra nắng nóng diện rộng.
Cơ quan khí tượng cho biết miền Bắc đang trong thời điểm giao mùa.
Trạng thái giữa nóng và lạnh, nắng và mưa thay đổi liên tục có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Giai đoạn tới, khu vực này chỉ còn ghi nhận một số đợt không khí lạnh cường độ yếu, ít khả năng xuất hiện đợt rét sâu và kéo dài.
Với khu vực phía Nam, dự báo có khả năng xảy ra mưa trái mùa ở Tây Nguyên, phía Bắc Miền Đông và bán đảo Cà Mau.
Gió giật mạnh, lốc sét có thể đi kèm trong cơn dông. Tuy nhiên đây là những cơn mưa vàng sau những ngày nắng nóng.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 29 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, đôi lúc có mưa, trưa chiều giảm mây, trời hửng nắng, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Thành phố Vinh trời âm u nhiều mây, nhiệt độ từ 23 đến 28 độ.
Thành phố Huế nhiều mây, đôi lúc có mưa, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thành phố Đà Nẵng nhiều mây có nắng, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh trời nắng, đôi lúc có mưa dông, nhiệt độ từ 27 đến 36 độ.
Thưa quý vị, hôm qua ngày 28 tháng 3, tại huyện Mù Cang Chải, Yên Bái đã xảy ra trận mưa đá bất thường, tàn phá nhiều hoa màu của người dân.
Lãnh đạo huyện ủy Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cho biết, vào 8 giờ cùng ngày,
Trên địa bàn toàn huyện xảy ra trận rông lốc kèm mưa đá.
Theo vị lãnh đạo, trận mưa đá kéo dài khoảng 30 phút đã tàn phá một số hoa màu của người dân.
Trận mưa đá không gây thiệt hại về người, tài sản đang được thống kê.
Đây là hiện tượng thời tiết khá bất thường.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh kèm thông tin về trận mưa đá ở huyện Mù Cang Chải, tàn phá hoa màu của nhân dân.
Ngày 28 tháng 3, vùng hội tụ gió trên cao được thiết lập gây ra mưa rông cho khu vực vùng núi Bắc Bộ. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, tại Đông Bắc Bộ mưa rào.
Tập trung về chiều tối, người dân đề phòng nguy cơ mưa rông đi kèm lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nền nhiệt giảm xuống ngưỡng 26 đến 29 độ C, thấp hơn 2 độ C so với một ngày trước.
Thưa quý vị, Trung Quốc đang phải trải qua một đợt thời tiết khắc nghiệt ở nhiều nơi.
Trong khi tỉnh Quảng Đông, miền Nam nước này nắng nóng như mùa hè.
Thì khu tự trị Nội Mông ở miền Bắc xảy ra bão cát nghiêm trọng.
Còn tỉnh Chiết Giang ở miền Đông xảy ra mưa đá và gió lớn bất thường.
Vào lúc 6 giờ sáng ngày 28 tháng 3 theo giờ địa phương, Đài khí tượng Trung ương Trung Quốc.
Đã phát đi ba cảnh báo cùng lúc, bao gồm cảnh báo bão cát và sương mù màu vàng.
Cùng cảnh báo gió lớn màu xanh.
Một ngày trước đó, cơ quan này vừa phát đi liên tiếp 4 cảnh báo, gồm cảnh báo bão cát màu vàng.
Cảnh báo gió lớn, mưa lớn và thời tiết đối lưu mạnh màu xanh.
Ba tỉnh và thành phố ở miền Bắc Trung Quốc đang phải hứng chịu làn sóng bão cát thứ ba.
Kể từ đầu năm và kéo dài ít nhất đến tối ngày 28 tháng.
Các trường học ở Bắc Kinh đã phải yêu cầu dừng hoạt động thể thao ngoài trời.
Trong khi khu vực Xilin Gol ở khu tự trị Nội Mông phải ra thông báo nghỉ học.
Dừng sản xuất, thi công và các hoạt động vận tải vì gió lớn và bão cát.
Cảnh báo bão cát màu đỏ, mức cao nhất trong thang cảnh báo thời tiết cực đoan theo màu của Trung Quốc.
Đã được đưa ra tại Silicon vào ngày 27 tháng.
Ba, bầu trời tại đây chuyển hoàn toàn sang màu vàng cam.
Khi bão cát tấn công, nhiều nơi tầm nhìn dưới 1 km.
Nơi nghiêm trọng nhất chỉ có 60 mét.
Tính đến trưa ngày 27 tháng 3, nồng độ PM10 tại Silicon lên tới 1.099 microgram trên một mét khối.
Và tầm nhìn tối thiểu là 88 mét.
Hình thái thời tiết khắc nghiệt này đã tác động không nhỏ đến giao thông và sản xuất nông nghiệp địa phương.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi, đêm có mưa, mưa rào và rải rác có dông.
cục bộ có mưa to đến rất to. Trung Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Ngay sau đây sẽ là dự báo.
Bắc Bộ có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi, đêm có mưa, mưa rào và rải rác có dông. Cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, có nơi dưới 19 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Chiều tối và đêm có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, vùng núi có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất 26 29 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi hai hai mươi năm độ
25 độ. Nhiệt độ cao nhất phía Bắc 28.
31 độ, phía Nam 31 ba mươi bốn độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi.
Riêng phía Bắc chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi bốn hai mươi bảy độ
27 độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng.
có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng.
chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ thấp nhất hai mươi năm hai mươi tám độ
28 độ, nhiệt độ cao nhất 34 ba mươi bảy độ.
có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam cấp 3, cấp
4, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo.
sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối ngày hôm nay hai mươi chín tháng ba